Tự, thủ tục, nội dung thẩm định, phê duyệt, kiểm tra, xác nhận hoàn thành phương án cải tạo, phục hồi môi trường đối với hoạt động khai thác khoáng sản và ký quỹ cải tạo, phục hồi môi trường đối với hoạt động khai thác khoáng sản.
Thông tư có đến 20 phụ lục, trong đó có quy định rất chi tiết với nhiều loại biên bản, từ việc đánh giá đến lập đoàn kiểm tra, thẩm định các phương án cải tạo môi trường và nhiều phụ lục khác, cho thấy tính pháp lý rất chặt chẽ, cụ thể.
Nhưng trên thực tế, rất nhiều doanh nghiệp sau khi khai thác xong thường phớt lờ, chây ì, thậm chí trốn chạy việc hoàn thổ, hoàn nguyên theo quy định, để lại những vết sẹo nham nhở cho môi trường, nguy hiểm cho cộng đồng dân cư chung quanh khu vực khai thác.
Các ngành chức năng của tỉnh sẽ sử dụng cái nguồn kinh phí ký quỹ môi trường để khắc phục cái đất sản xuất, bảo đảm theo đúng cái kế hoạch báo cáo đánh giá tác động môi trường của công ty đã lập.

Những hố sâu hàng chục mét trở thành những cái bẫy gia súc tại vực mỏ khoáng sản Nà Diếu ở xã Thượng Quan, tỉnh Bắc Cạn.
những hố sầu hàng chục mét trở thành một khu vực khai thác

Vực đã khai thác vượt quá độ sâu, nhưng rồi các doanh nghiệp không thực hiện phục hồi hiện trạng.
Đến năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An có quyết định thu hồi, chấm dứt hiệu lực quyền khai thác khoáng sản tại mỏ Len Chùa của tất cả các doanh nghiệp nói trên.
Với chính quyền địa phương thì tại thời điểm khai thác, việc quản lý về hồ sơ mốc giới, trữ lượng khai thác tại mỏ đá Lèn Chùa lại gặp nhiều khó khăn.
với chính quyền địa phương thì tại thời điểm khai thác việc quản lý về hồ sơ mốc giới chữ lượng khai thác tại mỏ len chùa lại gặp nhiều khó khăn
Theo quy định của luật khoáng sản, doanh nghiệp sau khi kết thúc khai thác khoáng sản phải có trách nhiệm lập.
Trình cơ quan có thẩm quyền cấp phép trước đó phê duyệt đề án đóng cửa mỏ để thực hiện công tác cải tạo, phục hồi môi trường.
Tuy nhiên, máy móc thì còn đây, nhưng chủ doanh nghiệp thì lại khó liên lạc.
Giám đốc của công ty đó thì trên thực tế là họ là người đấy, nhưng công việc họ đi làm thì trên thực tế mà chứ để mà địa phương mà liên lạc cho giám đốc của công ty đỡ thì cũng cực kỳ là vất vả, khó khăn, bởi vì họ không ở một nơi.
Hiện trường ngổn ngang, cây trồng trên đá còi cọc siêu vẹo trước một hồ nước sâu hoắm.
Cách khu dân cư chừng vài chục mét như thế này khiến người dân sống chung quanh khu vực rất lo lắng và bất an.
Trước đây dân cũng rất là khổ rồi và nay khai thác xong thì hiện tại là chưa được hoàn thổ.
Thì thật ra thì chúng ta cũng biết là nếu chưa được hoàn thổ thì chắc chắn là sẽ rất là nguy hiểm, bởi vì trẻ con xung quanh đây cũng rất là đông.
Mà thật ra trẻ con chơi có khi dẫn đến nguy hiểm, có thể là đó là một cái tác hại cũng rất là lớn.
Theo Nghị định số 40/2019 thay thế Nghị định số 19/2015 về việc ký quỹ bảo vệ, phục hồi môi trường cũng nêu rõ.
Tổ chức cá nhân khai thác khoáng sản phải thực hiện ký quỹ tại quỹ bảo vệ môi trường địa phương.
Hoặc Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam.
Số tiền ký quỹ phải được tính toán bảo đảm đủ kinh phí để cải tạo, phục hồi môi trường.
Căn cứ vào các nội dung cải tạo phục hồi môi trường đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Đối với các cái đơn vị mà hiện nay đang khai thác trên địa bàn á, thì chúng tôi đề nghị với ngành tài nguyên là chúng ta có thể là phải cân đối lại cái quỹ là cái quỹ hoàn hoàn hoàn thổ ấy.
Làm sao để đủ để sau này chúng ta có cái sự răn đe cũng là.
Cũng như là để cho các cái đơn vị mà khai thác họ phải có cái phương án và có cái sự tích cực trong cái chuyện là phải hoàn thổ lại.
Mà nếu họ không làm thì quỹ đó đủ để chúng ta có thể thuê một đơn vị độc lập để chúng ta thực hiện cái chuyện hoàn thổ đúng như theo cái quy hoạch, theo phương án mà tỉnh đã phê duyệt.
Hiện nay theo quy định tại Nghị định số 155/2016 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường thì mức xử phạt cao nhất là 250 triệu đồng.
Đối với hành vi không thực hiện cải tạo, phục hồi môi trường sau khi kết thúc từng giai đoạn hoạt động hoặc khi kết thúc hoạt động khai thác khoáng sản theo phương án cải tạo, phục hồi môi trường đã được phê duyệt.
Như vậy, từ việc cấp phép, giám sát việc khai thác của các cơ quan chức năng ở nhiều địa phương đã thực sự chặt chẽ hay chưa?
Hay với mức xử phạt như vậy đã đủ sức răn đe với các doanh nghiệp chây ì hoặc trốn việc hoàn thổ hay chưa? Điều này thực tế đã chứng minh.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình.